Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên ban ngày thời tiết tạnh ráo và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt giao động là từ 25 đến 36 độ.
Mưa rông nếu có cũng chỉ xảy ra vài nơi vào lúc chiều tối.
Sau đó từ ngày mùng 6, khi mà hội tụ gió được thiết lập trở lại.
Thì mưa rông sẽ tăng, cùng với đó thì nền nhiệt cũng sẽ giảm nhẹ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Về chiều tối thì sẽ có mưa rông diện rải rác.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió.
Còn ban ngày lại có nắng nóng do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với nền nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Và cũng từ ngày mùng 6 thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng trở lại.
Cùng nền nhiệt có xu hướng giảm nhanh.
Thời tiết nhìn chung là mát mẻ hơn so với cùng kỳ nhiều năm.
Tại miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới chỉ có mưa vài nơi và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất đạt mức là từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn vượt mức 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Từ ngày mùng 6, do chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa phía Bắc.
Thì phần phía Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện mưa rông với lượng khá.
Phần nào giúp nắng nóng giảm bớt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất giữa trưa và đầu giờ chiều.
Đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Riêng phần phía bắc khu vực có nắng nóng.
Khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng là 37 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, từ ngày mai, mưa rông sẽ có xu hướng giảm hơn.
Do cường độ gió Tây Nam hoạt động không mạnh.
Mưa giảm cũng sẽ khiến nền nhiệt tăng trở lại.
Ngày đêm tại khu vực giao động là từ 20 cho đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động yếu đi.
Nên trong 3 ngày tới tại đây thì mưa cũng tạm giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều hơn với mức nhiệt cao nhất ngày.
Giao động là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.